vừa qua hàng chục chuyến xe buýt xe cứu thương vào khu vực phong tỏa bệnh viện hữu nghị việt đức

Đảm bảo vấn đề giãn cách bằng việc đưa người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế đi nơi khác cách ly tập trung, bên cạnh triển khai nhiều biện pháp tránh lây nhiễm chéo. Vừa qua, hàng chục chuyến xe buýt, xe cứu thương vào khu vực phong tỏa Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để chuyển bệnh nhân và người nhà tới cơ sở y tế khác nhằm thực hiện giãn cách, làm sạch bệnh viện. Đề nghị chuyển bệnh nhân từ Bệnh viện Việt Đức sang cơ sở y tế khác.
Bệnh nhân của Bệnh viện Việt Đức sẽ điều trị tiếp tại ba bệnh viện ở Hà Nội.
Trong ngày năm tháng mười, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm lần ba.
Mới đây, Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Cùng lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội và quận Hoàn Kiếm.
Đã tiếp tục làm việc với Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức về công tác phòng chống dịch của cơ sở y tế này.
Đến mười hai h ngày bốn tháng mười, liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức có 41 F đã được phát hiện.
Trong đó Hà Nội ghi nhận 33 ca nhiễm.
Tám trường hợp còn lại được phát hiện ở Nam Định 4 ca, Hưng Yên 1 ca, Hà Tĩnh 2 ca và Hải Dương 1 ca.
Những f liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trên địa bàn Hà Nội.
Đã được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương điều trị.
Các F1 tại bệnh viện này cũng đã di chuyển đến địa điểm cách ly tập trung của thành phố Hà Nội.
Từ dạng sáng ngày ba tháng 10, có khoảng 150 người.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cho biết.
Còn 1.054 bệnh nhân.
Người nhà và hơn 1 nhân viên y tế đang có mặt trong khuôn viên bệnh viện.
Đến nay, tất cả các trường hợp này đã được lấy mẫu xét nghiệm hai lần để giải tỏa và làm sạch bệnh viện.
Bệnh viện Hiếu nghị Việt Đức cũng đã liên hệ với Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Để chuyển bệnh nhân đến điều trị tiếp tục, dự kiến khoảng 200 người gồm cả bệnh nhân và người nhà.
Ngoài ra, dự kiến có khoảng 450 người cũng được chuyển tới Bệnh viện Thanh Nhàn.
Mươi người chuyển đến bệnh viện Đức Giang.
Chúng tôi đề nghị Bộ Y tế và Sở Y tế Hà Nội, các đơn vị chức năng liên quan khác.
Hỗ trợ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trong việc di chuyển bệnh nhân, người nhà.
Nhằm giãn cách, làm sạch bệnh viện dần, lãnh đạo Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức nói.
Cơ sở y tế này cũng đề nghị quận Hoàn Kiếm chỉ đạo các đơn vị liên quan hỗ trợ về thủ tục.
Đối với trường hợp ghép tạng đến khám lại, lấy thuốc để loại trừ thải ghép.
Đến khám trong ngày vào đúng thời điểm bệnh viện tạm phong tỏa và hiện bị kẹt tại bệnh viện được giải tỏa.
Ngoài ra, các trường hợp chạy thận chu kỳ được ra vào để chạy thận.
Những trường hợp này đều phải tuân thủ phòng chống dịch và đã lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả âm tính với ncov.
Lãnh đạo Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cũng thông tin trong ngày năm tháng 10.
Cơ sở y tế này sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức lấy mẫu xét nghiệm lần ba.
Do đó, bệnh viện đề xuất với những nhân viên y tế đã tiêm đủ hai mũi vaccine và ba lần xét nghiệm âm tính trong 7 ngày.
Cơ sở y tế này sẽ bàn bạc với phường để có phương án xử lý phù hợp.
Riêng nhân viên y tế và người bệnh ở tầng 7, tầng 8 phải thực hiện nghiêm ngặt phong tỏa.
Cơm, thực phẩm và nhu yếu phẩm được bộ phận chuyên môn mặc đồ bảo hộ vận chuyển lên tận nơi để ở bàn đã chuẩn bị sẵn.
Khi bộ phận này di chuyển, những trường hợp đang cách ly tại hai tầng này mới được.
Phải đảm bảo an toàn di chuyển bệnh nhân và người bệnh.
Tại buổi làm việc, Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê đã trực tiếp trao đổi qua điện thoại với Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Về việc hỗ trợ nhận bệnh nhân và người nhà của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức về tiếp tục điều trị.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh cũng đề nghị Sở Y tế Hà Nội đồng ý đề nghị của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Trả lời nội dung này, ông Nguyễn Đình Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đức Giang, hai cơ sở này đều nhất trí hỗ trợ cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Việc chuyển nhận bệnh nhân, người nhà ra khỏi Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để nhanh chóng giãn cách.
Làm sạch bệnh viện là yêu cầu bức thiết.
Tuy nhiên, bệnh nhân, người nhà di chuyển phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phải giả soát chặt chẽ.
Quá trình di chuyển, đề nghị Sở Y tế Hà Nội, quận Hoàn Kiếm chỉ đạo các đơn vị liên quan hỗ trợ, ông Khuê nói.
Liên quan tới đề xuất có phương án giải tỏa nhân viên y tế đã tiêm đủ hai mũi vaccine và ba lần xét nghiệm.
Nếu âm tính của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, ông Khuê cho rằng có thể giãn cách ra khách sạn lưu trú.
Vào chăm sóc người bệnh hàng ngày hoặc giãn cách theo hình thức phù hợp.
Về vấn đề xét nghiệm để làm sạch vùng đỏ, giữ an toàn các vùng xanh, khu vực nhiều F thì phải cách ly tuyệt đối.
Còn các khu vực khác phải đảm bảo kiểm soát nhiễm khuẩn, ông Khuê nói.
Với các bệnh nhân và người nhà từ Bệnh viện Việt Đức chuyển sang.
Bệnh viện Thanh Nhàn tiếp tục duy trì điều trị tốt nhất cho bệnh nhân, cùng với đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Vào sáng ngày 5 tháng 10, ít tiếng đồng hồ sau khi được chuyển từ Bệnh viện Việt Đức sang Bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngay trong đêm để đảm bảo giãn cách phòng dịch, các bệnh nhân đã ổn định tại các buồng bệnh.
Đảm bảo công tác điều trị theo dõi theo phác đồ.
Và đảm bảo an toàn phòng dịch.
Về công tác tiếp nhận điều trị người bệnh chuyển từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức sang.
Bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Trong đêm 4 tháng 10, chúng tôi đã tiếp nhận 194 bệnh nhân từ Bệnh viện Việt Đức chuyển sang.
Theo kế hoạch, trong ngày 5 tháng 10, chúng tôi tiếp nhận thêm khoảng 200 bệnh nhân nữa.
Với tinh thần hỗ trợ tương trợ giữa các bệnh viện với nhau, chúng tôi sẽ hỗ trợ tối đa cho Bệnh viện Việt Đức.
Kết hợp vừa đảm bảo chuyên môn và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Theo bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, đại đa số bệnh nhân được chuyển sang Bệnh viện Thanh Nhàn vào buổi tối.
Nên việc phát thuốc trong ngày tại Bệnh viện Việt Đức đã hoàn thiện.
Một số bệnh nhân đang trong giai đoạn cấp cứu.
Bệnh viện Thanh Nhàn vẫn tiếp tục duy trì điều trị cấp cứu, thuốc dịch truyền.
Cung cấp oxy và các chế phẩm máu để duy trì điều trị cho bệnh nhân, đảm bảo các chỉ số sinh tồn.
Các bệnh nhân và người nhà từ Bệnh viện Việt Đức chuyển sang đều có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Nhưng bệnh viện Thanh Nhàn vẫn tiếp tục sàng lọc theo tiêu chuẩn.
Đây là những người thuộc diện nguy cơ cao.
Bệnh viện đã có kế hoạch sẽ liên tục xét nghiệm trong 1-2 ngày và xét nghiệm theo định kỳ.
Để phát hiện sớm nhất nếu có F, bóc tách sớm nhất các F, đảm bảo an toàn cho khu điều trị.
Chúng tôi vẫn phải nhắc nhở, kiểm soát với bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Để họ tránh đi lại nhiều trong khu vực các buồng bệnh.
Đảm bảo không bị lây chéo giữa các buồng bệnh.
Bên cạnh đó, bệnh viện cũng đảm bảo công tác chống nhiễm khuẩn.
Đảm bảo ăn uống sinh hoạt cho người bệnh được tốt nhất.
Tất cả các vấn đề về mặt chuyên môn, chăm sóc hậu phẫu, chúng tôi cũng cố gắng hết sức mình.
Để người bệnh được yên tâm trong cả chuyên môn và công tác phòng chống dịch.
Bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương cho biết.
Ngay trong sáng ngày 5 tháng 10, các bác sĩ đã đi từng buồng khám và thăm hỏi từng bệnh nhân.
Với những ca bệnh nặng hoặc vẫn cần theo dõi chặt chẽ.
Bệnh viện Thanh Nhàn có kết nối với Bệnh viện Việt Đức trong từng chuyên khoa.
Qua hệ thống hội trần trực tuyến telehealth để đảm bảo điều trị cho người bệnh.
Để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trong khi bệnh viện vẫn tiếp nhận điều trị cả các bệnh nhân thông thường.
Bệnh viện Thanh Nhàn đã phân luồng rất chặt chẽ những người đến bệnh viện ngay từ ngoài cổng.
Theo bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, bệnh viện bố trí khu tiếp nhận các trường hợp.
Từ bệnh viện Việt Đức sang cách ly, kể cả khu điều trị người bệnh covid mười chín là khu riêng biệt.
Có cầu thang riêng biệt, lối đi riêng biệt, cách ly hoàn toàn với khu thông thường.
Ngay từ ngoài cổng, qua khâu sàng lọc, khi nào có trường hợp có yếu tố nguy cơ.
Bệnh viện sẽ bố trí cho lên khu cách ly riêng.
Còn các bệnh nhân thông thường đến, bệnh viện vẫn duy trì khám và điều trị bình thường.
Nhờ sàng lọc kỹ, cố gắng đảm bảo phòng dịch nên từ khi dịch xuất hiện.
Tại Bệnh viện Thanh Nhàn chưa có một trường hợp nào bị lây nhiễm chéo tại bệnh viện.
và trong khu cách ly, bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương cho biết.
Thưa quý vị, hiện Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc đề nghị các địa phương.
Tiếp nhận bệnh nhân và người nhà đủ điều kiện an toàn từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Để họ được tiếp tục điều trị.
Hy vọng Bệnh viện Việt Đức sẽ sớm kiểm soát được dịch bệnh một cách nhanh chóng và hiệu quả.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả.
Trong thời gian sớm nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.